Người dân và du khách về với đất tổ trong ngày giỗ tổ Hùng Vương lại không quên tham dự hội bơi chải truyền thống trên sông Lô.
Lễ hội bơi chải Bạch Hạc là một hình thức phục hiện có tính nghi lễ và nghệ thuật về việc luyện tập thủy quân.
Thể hiện tinh thần thượng võ trong truyền thống đánh giặc giữ nước từ thời Hùng Vương.
Hội bơi vừa được tổ chức tại đình Tam Giang, phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tương truyền đời nhà Trần, Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật là con thứ sáu của vua Trần Thái Tông.
Được giao nhiệm vụ trấn thủ thành Bạch Hạc, đã lấy bãi sông Bạch Hạc làm nơi luyện thủy quân, đóng chiến thuyền.
Ngài đã lập nhiều chiến công hiển hách, hàng phục chúa đạo Đà Giang và Trịnh Giác Mật bằng ngoại giao hòa bình.
Tại đền Tam Giang, năm 1285, ngài đã cùng Hứa Tông Đạo, một môn khách của nhà Tống.
Tổ chức hội thề, diệt giặc thát, báo đền nợ nước, ơn vua.
Lãnh đạo quân dân ta ba lần đánh thắng quân xâm lược Nguyên Mông.
Để ghi nhớ công ơn của các tướng lĩnh, lễ hội bơi chải ra đời nhằm ghi lại những chiến công thủy chiến lừng lẫy trên sông Hạc.
Ngày nay, lễ hội là một trong những nét văn hóa đặc trưng của Việt Trì, thành phố lễ hội về với cội nguồn của dân tộc.